Chỉ còn khoảng một tuần nữa là đến lễ đón năm mới Bunpimay của người Lào.
Đối với những lưu học sinh Lào đang học tập tại thành phố Hà Nội.
Dù phải đón Tết xa quê, nhưng các bạn vẫn chuẩn bị chu đáo theo phong tục truyền thống trong dịp lễ quan trọng này.
Sáng mùng 7 tháng 4, tại khu ký túc xá của Học viện Ngoại giao.
Nơi có rất nhiều sinh viên Lào đang theo học, không khí chuẩn bị cho ngày Tết Bunpimay thật khẩn trương.
Là một người rất có tâm với các hoạt động của du học sinh Lào tại Việt Nam.
Luôn mong muốn giúp sinh viên Việt Nam có thể hiểu và thêm yêu nước Lào hơn.
Cộ Nanthason từ sớm đã cùng mọi người ra soát lại công tác tổ chức lễ hội, đảm bảo mọi thứ hoàn hảo nhất.
Đây là năm thứ ba tôi đón Tết tại Việt Nam. Tôi tự hào về phong tục tập quán của nước Lào.
Thông qua lễ hội này, tôi mong thanh niên Việt Nam thêm hiểu về văn hóa Tết cổ truyền của Lào hơn.
Tết Bunpimay tại Học viện Ngoại giao tuy không rộn ràng như lễ mừng năm mới.
Ở đất nước triệu voi nhưng vẫn đủ các nghi lễ truyền thống như lễ cầu may, té nước.
Buộc chỉ cổ tay, múa lăm vông, làm cho các bạn sống trong không khí như được đón Tết trên quê hương mình.
Đây không phải là năm đầu tiên mình đón Tết Lào tại Việt Nam.
Mình cảm thấy rất là hào hứng và ấm áp vì Việt Nam cũng như quê hương thứ hai của mình.
Không những thế, lễ hội Bunpimay còn thu hút sự quan tâm của rất nhiều người Việt Nam.
Tôi cho rằng những sự kiện này mặc dù nó mang tính chất là.
Thường kỳ hàng năm thì sinh viên này đều tổ chức, nhưng đây là những sự kiện rất quan trọng.
Những dịp rất là tốt để cho sinh viên giữa hai nước.
Nói riêng cũng như là người Việt Nam và người Lào hiểu nhau thêm.
Không những chỉ hiểu về văn hóa truyền thống, hiểu về phong tục tập quán.
Mà tôi nghĩ là thông qua cái này chúng ta có thể hiểu được đời sống chính trị.
Cũng như là tình hình kinh tế của mỗi nước.
Tôi đã có cơ hội được tham gia Tết cổ truyền Bun Pi May của Lào vào năm ngoái.
Tại trường Học viện Ngoại giao. Ở đây là lần thứ hai tôi lại trở.
Điều mà tôi thích nhất đó là những cái nét độc đáo trong cái phong tục của người Lào.
Ví dụ như là các bạn thì có tục buộc chỉ cổ tay hay là có tục té nước.
Rất là vui nhộn và háo hức.
Phong tục Tết của người Lào cũng có nhiều điểm giống như người Việt Nam.
Nhưng độc đáo nhất là lễ cột sợi chỉ vào tay để cầu chúc may mắn.
Bình yên và xua đi những điều không may mắn của năm cũ.
Bước sang năm mới với nhiều điều mới hơn.